Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Phan Đăng Tình để tiếp tục hoàn tất hồ sơ xử lý về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào đêm 23 tháng 11 khi Võ Hoàng Phiên cùng Nguyễn Lê Quân, trú tại thị xã Buôn Hồ, đến khu vườn của anh Phan Đăng Tình ở phường Bình Tân để trộm cắp ngan.
Trong lúc leo qua hàng rào, Võ Hoàng Phiên đã vướng phải bẫy điện của nhà anh Tình giăng trước đó và bị điện giật tử vong ngay tại chỗ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Phan Đăng Tình đã đến công an phường Bình Tân để đầu thú.